Thưa quý vị, trận mưa lớn kéo dài từ 19 giờ đến 20 giờ tối qua trên địa bàn Hà Nội, tập trung tại các quận như là Thanh Xuân, Cầu Giấy, Nam Từ Liêm, Bắc Từ Liêm, Tây Hồ, Ba Đình và Đống Đa đã khiến nhiều tuyến phố bị ngập nặng và giao thông đi lại rất khó khăn.
thưa quý vị trận mưa lớn kéo dài từ mười chín h đến hai mươi h tối qua trên địa bàn hà nội tập trung tại các quận như là thanh xuân cầu giấy nam tử liêm bắc tử liêm tây hồ ba đình và đống đa đã khiến nhiều tuyến phố bị ngập nặng và gia thông đi lại rất khó khăn
Tuy nhiên, tình trạng úng ngập vẫn còn xảy ra. Ngay khi xảy ra mưa, công ty thoát nước đã thực hiện ứng trực trên địa bàn thành phố theo kế hoạch phòng chống thiên tai, tua vớt rác, khơi thông dòng chảy, vệ sinh mặt đường.
Các dàn thiết bị cơ giới hỗ trợ nạo vét thông tắc tại các vị trí đã được phân công. Trạm bơm Yên Sở, Đồng Bông 1, Đồng Bông 2 và các trạm bơm cục bộ khác liên tục vận hành để hạ mức nước trên hệ thống.